Công an tỉnh Thái Bình vừa thông tin ban đầu về vụ tai nạn giao thông đường bộ xảy ra vào đêm qua.
Tại quốc lộ 10 thuộc địa phận thôn Đồng Phúc, xã An Lễ, huyện Quỳnh Phụ.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ đêm qua tại km số 62 780 quốc lộ 10 thuộc địa phận thôn Đồng Phúc, xã An Lễ, huyện Quỳnh Phụ.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô biển kiểm soát 17A 23412 với xe ô tô đầu kéo kéo theo sơ mi rơ móc.
Hậu quả, hai người tử vong tại chỗ, hai người bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.